Có tổng trọng lượng khoảng 13 chỉ vàng. Thì tôi về nhà tôi lại tôi báo vợ tôi là ăn trộm nó vô nhà nó lấy vàng. Vợ tôi thấy vậy, vợ tôi nói thôi để tôi báo công an. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Chợ Mới nhanh chóng có mặt tại hiện trường, kiểm tra, xác minh, rà soát đối tượng, trích xuất camera an ninh và nhận thấy lời khai của các bị hại có nhiều mâu thuẫn, không đúng sự thật.
Tiếp tục đấu tranh làm rõ thì bà Hoa và ông Hậu đã thừa nhận tất cả chỉ là tin giả và chính họ là đối tượng dựng nên.